Ngày 2 tháng 9 năm 1945, tại quảng trường Ba Đình, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Lịch sử dân tộc Việt Nam bước sang trang mới, mở ra kỷ nguyên độc lập tự do.
Với những người đã từng có mặt tại Hà Nội 75 năm trước, những ngày đầu được làm người dân tự do của một nước độc lập là một ký ức không thể nào quên.
Đồng chí Nguyễn Tiến Hà, Phó trưởng ban thường trực Ban liên lạc Đoàn Thanh niên Cứu quốc Thành Hoàng Diệu, năm nay đã bước sang tuổi 93.
Nhưng đứng trước quảng trường Ba Đình những ngày mùa thu lịch sử này để kể cho thế hệ trẻ nghe không khí của buổi tuyên ngôn độc lập năm ấy.
Với ông, mọi chuyện như mới diễn ra ngày hôm qua.
Lúc bây giờ thì ông cũng là một cái thành viên của cái tổ chức.
Để tham gia vào đây là dẫn một cái đoàn nhân dân quần chúng và đoàn thể từ Bạch Mai lên nhập vào cái cuộc mít tinh này.
Người ta chờ đợi là bởi vì hôm nay là ngày 2 tháng 9 và được giải thích trước là phải là tuyên bố độc lập, tuyên bố độc lập và chính quyền về tay chúng ta, cho nên mọi người đi.